Vào khoảng 21 giờ hôm qua ngày 30 tháng 5, một vụ nổ đã xảy ra ở lò luyện vôi của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp, Formosa Hà Tĩnh.
Sự cố được xác định là nổ thiết bị lọc bụi, vụ nổ không gây hậu quả nghiêm trọng và không ảnh hưởng đến quá trình vận hành lò cao.
Ông Đặng Quốc Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết, lãnh đạo Bộ Tài nguyên Môi trường và địa phương cùng các cơ quan chức năng đã vào huyện Kỳ Anh để giám sát, đánh giá nguyên nhân vụ nổ tại lò vôi nhà máy Formosa.